Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử hình sự và tuyên phạt các bị cáo cùng trú tại xã Mã Đà, huyện Vĩnh Cửu, gồm Lê Nguyễn Ánh Hùng, 8 năm 6 tháng tù, Lê Nguyễn Ánh Linh, Châu Văn Hảo cùng lãnh mức án là 6 năm tù, Phạm Thanh Liêm, Nguyễn Văn Kha, Tống Hoàng Oanh, Đỗ Tiến Sang, Huỳnh Văn Thắng, Tống Hoàng Oanh lãnh án từ 3 năm đến 3 năm 6 tháng tù cùng về tội cướp tài sản.
Theo cáo trạng vào ngày 19 tháng 4 năm 2020, Sang điều khiển xe máy chở Liêm Ánh đi vào khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai để nhặt quả ươi.
Tối cùng ngày, tổ tuần tra truy quét bảo vệ rừng phát hiện xe máy không có chủ sở hữu cho nên đã tiến hành tạm giữ.
Ngày hôm sau, Sang đến trạm kiểm lâm Cù Đinh xin lại xe máy nhưng không xuất trình được giấy tờ cho nên không được giải quyết.
Vào ngày 24 tháng 4, các đối tượng khi nghe chuyện Sang bị giữ xe.
Cả nhóm đã rủ nhau mang theo hung khí đến trạm kiểm lâm yêu cầu trả xe.
Trong lúc mâu thuẫn, Hùng đã lấy ly thủy tinh đánh vào đầu anh Mạc Quý Hùng là kiểm lâm viên, gây thương tích, rồi cả nhóm lấy xe máy bị tạm giữ về nhà.
Ngay sau đó các đối tượng đã bị bắt giữ.